Liên quan đến vụ tai nạn giao thông liên hoàn khiến nhiều người thương vong xảy ra tại Bình Xuyên, Vĩnh Phúc.
Xảy ra vào chiều ngày 5 tháng 11, Công an huyện Bình Xuyên cho biết đơn vị đã tiến hành tạm giữ hình sự.
Đối với tài xế Trần Duy Hanh, sinh năm 1975 và là người gây ra vụ tai nạn giao thông trên.
Qua quá trình lấy lời khai nhân chứng và tiến hành kiểm tra nồng độ cồn đối với tài xế Trần Duy Hanh.
Lực lượng chức năng phát hiện người này có mức vi phạm là 0,051 mg trên một lít khí thở.
Trước đó vào chiều ngày 5 tháng 11, một xe ô tô màu trắng nhãn hiệu Hyundai di chuyển trên tuyến đường.
Thuộc địa phận xã Tân Phong, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc thì bất ngờ xảy ra va chạm với nhiều phương tiện khác di chuyển cùng chiều.
Điều đáng chú ý là sau khi va chạm với phương tiện đầu tiên, xe ô tô tiếp tục di chuyển thêm 30 mét và đâm vào nhiều phương tiện.
Bao gồm cả xe máy và xe đạp điện và người dân đứng bên đường rồi mới chịu dừng lại.
Hậu quả vụ tai nạn đã khiến một người tử vong tại chỗ, nhiều người bị thương, trong đó có hai người bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.